Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, tổng số xe ô tô sẽ hết niên hạn sử dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 là gần 24.500 chiếc.
Trong đó có hơn 2.600 xe chở người và gần 22.000 xe chở hàng.
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã có danh sách các phương tiện sắp hết niên hạn sử dụng.
Đồng thời, công khai danh sách xe cơ giới hết và sắp hết niên hạn sử dụng tại địa chỉ vr.org.vn.
Để các chủ phương tiện có thể tra cứu.
Theo quy định hiện hành, người điều khiển xe ô tô đã quá niên hạn sử dụng sẽ bị phạt từ 4 đến 6 triệu đồng.
Ngoài việc bị phạt tiền, người điều khiển xe còn bị tịch thu phương tiện và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 1 đến 3 tháng.